Đổi đời là ước muốn của rất nhiều người dân nghèo có hoàn cảnh khó khăn tại nhiều địa phương trên cả nước.
Tuy nhiên, vì tin tưởng vào những lời mời chào, hứa hẹn, nhiều người dân nghèo ở tỉnh Quảng Ngãi đã mang hết tài sản.
Vay mượn, thậm chí là thế chấp cả xe cộ để vay tiền đưa cho công ty môi giới với hy vọng được đi xuất khẩu lao động.
Chính bởi lẽ đó mà cuộc sống của nhiều người dân tại Quảng Ngãi đã khó khăn, nay lại càng thêm phần vất vả.
Vợ chồng anh Trương Hùng là hộ nghèo có cuộc sống khó khăn, hàng ngày bán bánh ở khu chợ kiếm từng đồng nuôi con ăn học.
Mong có tiền sửa lại nhà để che mưa che nắng, hai vợ chồng quyết định gom góp tiền để được đi xuất khẩu lao động tại Hàn Quốc.
Nhà nước cho phép để làm việc đó thì mình người lao động thì mình đi thôi chứ mình đâu có nghĩ gì khó. Bữa hai nữa số nhiều thì em đi rồi. Do cái số của nó là cũng như là mình đi là chủ nó bao lạnh thì đi tháng có 10, đi một người có mười mấy triệu thôi. Nghe nhiều người trong thôn rủ nhau đi xuất khẩu lao động nhưng bản thân không có tiền.
Chị Nguyễn Thị Thương phải vay 30 triệu đồng với lãi suất cao để hai vợ chồng được đi xuất khẩu lao động.
Nhưng nhiều tháng qua, đơn vị môi giới xuất khẩu biệt vô âm tín mà tiền vay lãi liên tục bị chủ nợ đòi.
Chỉ trong thời gian ngắn, gần 20 nạn nhân ở huyện Bình Sơn và thành phố Quảng Ngãi nộp tiền hàng trăm triệu đồng cho các đơn vị môi giới lao động.
Theo điều tra bước đầu của các ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi, thông qua quảng cáo trên mạng xã hội.
Nhiều nạn nhân đã liên hệ với văn phòng Trung tâm Tư vấn Xuất khẩu Lao động Korean SNB tại quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Ký kết hợp đồng đăng ký xuất khẩu lao động theo diện visa C4 ngắn ngày với chi phí trên 16 triệu đồng một người.
Cơ sở đó thì phòng quản lý xuất cảnh đã phối hợp với lại công an các đơn vị địa phương trên địa bàn tỉnh.
Để tiến hành xác minh và hướng.

Và hướng dẫn cho bà con tập hợp các hồ sơ tài liệu có liên quan trong quá trình hợp đồng xuất khẩu lao động.
Với trung tâm tư vấn xuất khẩu lao động ở Hải Phòng để làm rõ và yêu cầu cơ quan quản lý của công an thành phố Hải Phòng.
Để làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Để ngăn chặn các hành vi lừa đảo.
Liên quan đến xuất khẩu lao động, ngoài việc người dân phải nâng cao tinh thần cảnh giác.
Rất cần sự phối hợp chặt chẽ đồng bộ của các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương.
Qua đó tuyên truyền phổ biến pháp luật về xuất khẩu lao động, thông tin về thị trường lao động.
Xử lý vi phạm để người lao động không rơi vào cảnh tiền mất tật mang.